Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương hiện đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Ngọc Sơn.
Quê tại Hà Tĩnh để điều tra làm rõ về hành vi cướp tiệm vàng.
Vào khoảng 20 h ngày 20 tháng 9, Sơn cầm trên tay một cục đá xông vào tiệm vàng Kim Huyền.
Ở số 101 đường Nguyễn Trãi, khu phố Nhị Đồng 1, phường Dĩ An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đập phá tủ kính và cướp đi một số vàng.
Thấy tên cướp đập tủ, chủ tiệm vàng Kim Huyền đã truy nô.
Nhờ có sự hỗ trợ của nhiều người dân gần đó, tên cướp đã bị khống chế và bắt giữ.
Nhận được tin báo của bị hại, công an phường Dĩ An phối hợp với đội điều tra tổng hợp công an thành phố Dĩ An.
Có mặt tại nơi xảy ra vụ cướp vàng để phong tỏa hiện trường, đưa Sơn về trụ sở công an để làm việc.
Tại cơ quan công an, Sơn cho biết làm nghề buôn bán trái cây.
Sau khi cướp xong, Sơn quăng vàng ra đường trước khi bị khống chế và bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành điều tra làm rõ động cơ gây án của đối tượng.
Công an thành phố Hải Phòng cho biết lực lượng công an thành phố phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bộ Công an vừa lập chiến công đặc biệt xuất sắc, phá chuyên án thu giữ 56 bánh heroin nặng 20,348 kg.
Ba kg ma túy tổng hợp và 317 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Cầm đầu đường dây này là Đặng Thị Huệ, chú thành phố Hải Phòng.
Trợ thủ đắc lực cho Huệ là Phạm Bích Nguyệt cùng chú thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Huệ nhận chuyển phát ma túy từ nước ngoài đưa về.
Sau đó phân phát cho các đối tượng trong đường dây tiêu thụ trong nước và đường dây chuyển ma túy đi nước thứ ba.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh vừa ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Thi hành kỷ luật đối với ông Trần Hữu Thế, Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên và ông Nguyễn Chí Hiến, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực UBND tỉnh Phú Yên.
Cụ thể, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã ký quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Trần Hữu Thế.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên nhiệm kỳ 2021-2026 do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Cùng ngày 21 tháng 9, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh cũng ký quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đối với ông Nguyễn Chí Hiến do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Theo Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh và nhiều tổ chức cá nhân.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong quản lý sử dụng đất đai, tài sản nhà nước, quản lý và bảo vệ rừng, tài nguyên khoáng sản, đầu tư, mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế.
Thi tuyển công chức năm 2017-2018, một số cán bộ đảng viên, trong đó có cả lãnh đạo chủ chốt của Ủy ban nhân dân tỉnh bị xử lý hình sự.
Khi học bằng lái xe tại một trường đào tạo lái xe ở thành phố Buôn Ma Thuột, phát hiện nhiều người quên khóa cốp xe máy.
Đối tượng Phạm Quốc Dũng, 22 tuổi, trú tại Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, đã nảy.
Sinh ý định trộm cắp tài sản. Từ ngày 6 đến ngày 18 tháng 9, Dũng đã trà trộn vào ba trường dạy lái xe ô tô trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Gây ra 4 vụ móc cốp xe máy, lấy cắp 51 triệu đồng tiền mặt, 6 điện thoại di động và một chiếc iPad với tổng trị giá tài sản trộm cắp được là gần 100 triệu đồng.
Đến ngày 19 tháng 9, sau khi gây ra vụ móc cốp xe máy tại trường Cao đẳng Bách khoa Tây Nguyên lấy cắp 8 triệu đồng.
Thì đối tượng bị công an phường Tân An bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thị Thảo Hiếu, 33 tuổi.
Chú thị xã Hoài Nhơn để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng khai nhận đã đặt mua căn cước công dân giả trên mạng xã hội với giá 1 triệu đồng.
Mang đến các điểm cho thuê xe máy và các khách sạn trên địa bàn thành phố Quy Nhơn và thành phố Đà Nẵng để thuê xe.
Rồi chiếm đoạt đem bán lấy tiền tiêu xài.
Tính đến thời điểm bị bắt, đối tượng đã thực hiện chót lọt 7 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau 3 tháng cao điểm kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 20 tháng 9, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cho biết đã có gần 80.000 trường hợp vi phạm bị xử lý.
Phạt tiền hơn 85 tỷ đồng, tước hơn 8.000 giấy phép lái xe, chứng chỉ chuyên môn và tạm giữ gần 9.000 ô tô.
Trong gần 80.000 trường hợp vi phạm bị xử lý, có tới hơn 7.000 tài xế ô tô và xe máy vi phạm lỗi liên quan đến nồng độ cồn.
Không ít trong đó bị cho kết quả kiểm tra cao gấp nhiều lần mức cao nhất 0,4 mg trên một lít khí thở.
Thưa quý vị, vừa qua hơn 250 trường đại học đã công bố điểm chuẩn tuyển sinh đợt 1.
xét kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi
2022.

Một số ngành năm nay nhảy múa theo hướng tăng cao, giảm sốc.
Có những ngành thuộc khối xã hội lấy điểm chuẩn lên tới xấp xỉ là 30 điểm.
Và bên cạnh đó thì có một số ngành từng dẫn đầu về điểm số như là khối ngành kỹ thuật hay ngành y thì điểm chuẩn lại giảm.
Và điều này cũng khiến cho dư luận đặt ra không ít những băn khoăn. Năm.
Năm 2022 có lẽ là năm lên ngôi của các ngành báo chí truyền thông đa phương tiện.
Khi có sức hút với đông đảo thí sinh, đẩy mức điểm chuẩn lên mức cao kỷ lục.
với 29,9 điểm.
Tương tự, ngành Đông Phương học, Hàn Quốc học của Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Cũng lấy đến 29,95 điểm, gần mức tuyệt đối 30 trên 30.
Đây cũng là ba ngành học điểm chuẩn cao nhất cả nước năm nay.
Đây chúng ta phải làm rõ là không phải chỉ có thí sinh đạt điểm C00 với cái mức độ là 2.
Từ đấy trở lên là học ở trong ba cái ngành này.
Bởi vì đấy cũng chỉ là một trong năm phương thức tuyển sinh thôi.
Để lựa chọn những thí sinh phù hợp với đặc thù sư phạm.
Trường Đại học Sư phạm Hà Nội đã tổ chức thêm kỳ thi đánh giá riêng.
Đồng thời kết hợp xét tuyển theo phương thức điểm thi trung học phổ thông.
Để chọn ra 7 chỉ tiêu vào trường.
Nhưng khi công bố điểm cũng khiến các thí sinh ngỡ ngàng.
Trường có 3 ngành lấy điểm tới 28,5 điểm.
Thí sinh muốn hành nghề dạy toán và dạy văn.
Thì thường người ta mong muốn vào trường Đại học Sư phạm Hà Nội. Cho nên cái số thí sinh mà đăng ký vào đây.
Trong khi chỉ tiêu của nhà trường thì ở một cái mức nhất định theo quy định của Bộ, cho nên là cái điểm năm nào nó cũng cao. Trong bức tranh tổng thể, điểm chuẩn của các trường đại học năm nay.
Cũng có điểm đáng lưu ý khác.
Một số ngành từng dẫn đầu về điểm số như kinh tế, kỹ thuật, y dược.
Trường khối công an năm nay điểm chuẩn lại hạ nhiệt. Cũng rất nhiều chuyên gia đánh giá đây là một cái vấn đề thi không dễ.
Tuy nhiên nó không quá khó để đánh đố các em.
Nhưng thực sự chúng tôi cho rằng cái bài thi đánh giá của Bộ Công an năm nay.
Là đáp ứng được cái yêu cầu, mục tiêu đặt ra đối với công tác tuyển sinh.
Tuyển mới học sinh vào các học viện và trường Đại học Công an Nhân dân năm 2000.
Lý giải việc điểm đầu vào của các trường có nhiều biến động như năm nay.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Ngoài lý do các trường có nhiều phương thức tuyển sinh.
Khiến tỷ lệ sử dụng điểm thi trung học phổ thông giảm.
một phần là do trường đại học không có điểm thông giảm
Chính sách điểm ưu tiên, điểm cộng.
Thủ khoa của khối C thì không có em nào đạt tới xấp xỉ 30 mà 29,75 như theo.
Như tôi nhớ không, nếu không nhớ chính xác là 2,7, 29,75 hay là 9,70 gì đó.
Như vậy là vẫn thấp hơn cái điểm chuẩn trúng tuyển của nhiều ngành.
Đấy là một cái sự bất cập của cái chế độ công nghiệp ưu tiên.
Đối với những ngành mà có sức cạnh tranh lớn.
Qua bức tranh điểm chuẩn của các trường đại học.
Năm nay, nhiều chuyên gia cho rằng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cần tính toán lại việc ra đề thi năm sau.
Xét lại các kiến thức trong đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Để tránh tình trạng giỏi ảo.
Đồng thời, các trường không nên quá phụ thuộc vào điểm số của kỳ thi tốt nghiệp.
Chuyển hướng sang những phương thức tuyển sinh khác.
Đặc biệt là các kỳ thi riêng để đảm bảo chất lượng đầu vào.
Thưa quý vị, thông tin từ Cục Đường sắt Việt Nam.
Thuộc Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
9 tháng đầu năm 2022, cơ quan này đã thực hiện 551 cuộc kiểm tra công tác.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Và hiện nay thì trên các tuyến đường sắt thì vẫn còn tồn tại 8 điểm đen.
Điểm tiềm ẩn có nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông trên đường sắt.
Từng bước giải quyết dứt điểm vi phạm hành lang an toàn đường sắt trong đô thị.
Ubnd quận Hoàn Kiếm Hà Nội cũng đã quyết định đóng cửa phố cà phê đường tàu.
Đồng thời thu hồi giấy phép hơn 30 hộ kinh doanh ở khu vực này.
Rõ ràng là cần những giải pháp tổng thể để vấn đề vi phạm hành lang.
An toàn đường sắt trong đô thị được giải quyết một cách hiệu quả.
Tránh tình trạng ra quân xử lý rồi lại tái diễn.
Và trong vấn đề chính sách ngày hôm nay, với khách mời là kiến trúc sư Trần Ngọc Chính.
Chủ tịch Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị Việt Nam, nguyên Thứ trưởng Bộ Xây dựng sẽ phân tích cụ thể hơn về câu chuyện này. Mời quý vị cùng theo dõi. Nếu.

24 trên 24 có người đứng đây để mà canh gác hoặc là không cho người vào.
Còn bây giờ muốn làm thì phải làm từ trên, từ ngành đường sắt đến ngành du lịch.
Muốn xóa sổ luôn đi, phân cho bọn tôi chỗ nào to đẹp hơn.
Và tôi an cư lập nghiệp để ổn định cuộc sống và tìm cái công việc khác.
Đấy là cái điều đầu tiên. Còn nếu không thì mình sống chung với lũ ấy.
Mình tìm cách giải pháp.
Linh hoạt.
Giữ du lịch thì phải đảm bảo an toàn, còn nếu mà cần thì xóa hẳn đi.
Cái check in ấy mặc dù là cũng làm tự nhiên cho đối nước ngoài nó thì hấp dẫn.
Nhưng mà có xứng đáng hay không nếu so với cái rủi ro nó đem lại.
Dư luận cho rằng việc dẹp bỏ, xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó có các quán cà phê đường tàu là cần thiết.
Đáng ra, việc này phải thực hiện từ lâu chứ không phải đến bây giờ.
Tuy nhiên, chính quyền địa phương cũng cần có sự giải thích tuyên truyền.
Để chính các hộ kinh doanh, du khách, người dân hiểu đúng, đầy đủ về chủ trương này.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Theo ông, cá nhân ông thì ông có quan điểm như thế nào về việc là quyết định đóng cửa phố cà phê Đường Tàu?
Tôi nghĩ lãnh đạo Hà Nội đóng cửa cà phê Vũng Tàu là tôi rất ủng hộ cái quan điểm đó.
Vì tôi nghĩ rằng là Hà Nội chúng ta là thủ đô và thủ đô vì hòa bình, thủ đô sáng tạo.
Phải nói là thủ đô anh hùng.
Do đó cho nên là thủ đô Hà Nội chúng ta là được cả nước rất tin yêu và rất quan tâm đến thủ đô.
Cà phê đường tàu đã nói lên một cái việc là đường tàu mà lại có cà phê.
Đương nhiên ở một mức độ nào đấy thì nó cho người ta ấy cảm giác gọi là rất là gọi là mạo hiểm.
Thế nhưng mà với chúng ta.
Những người làm về du lịch thì đương nhiên là chúng ta phải bảo đảm cái tính an toàn là quan trọng nhất.
Do đấy an toàn là trên hết.
Mà vấn đề cà phê đường tàu đối với Hà Nội thì tôi nghĩ Hà Nội chúng ta có rất nhiều cái nội dung để chúng ta có thể khai thác làm cái du lịch của chúng ta nó rất là phong phú, rất văn hóa.
Nên là tôi rất đồng tình với cái việc là đóng cửa cà phê đường tàu bởi vì nó không an toàn.
Và việc giải quyết các vi phạm về hành lang an toàn đường sắt thì chúng ta cũng cần phải.
Có một cái giải pháp tổng thể.
Theo cá nhân ông đánh giá như thế nào về vấn đề này?
Trên tất cả những phương tiện giao thông từ đường hàng không, đường bộ, đường sắt đều có cái hệ thống an toàn của nó.
Nếu mà nói đường sắt ấy, thì vấn đề an toàn ấy lại càng phải được xem xét một cách rất là nghiêm chỉnh.
Có thể nhắc lại là chúng ta.
Trên đường sắt của Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh là chúng ta có hàng nghìn cái đường ngang.
Nhưng mà không phải chỗ nào cũng barrier.
Chỗ nào cũng có.
Đường đèn xanh đèn đỏ và có những người để quản lý đó.
Do đó đã có rất nhiều những cái vụ tai nạn rất là thảm khốc xảy ra trên cái đường xe lửa Bắc Nam.
Thế thì bây giờ ngay thủ đô Hà Nội mà chúng ta có một số km chảy trong khu vực dân cư đông đúc.
Thì chúng ta phải quản lý cái việc này chặt chẽ nữa.
Mà quản lý chặt chẽ thì đã có cái quy chuẩn quy phạm của đường sắt rồi.
Chẳng hạn như là từ tim đường sắt hay là mỗi đường dây đi ra từ ke đường sắt.
Mà ra bên ngoài có nghĩa là cái ranh giới của nó là 3 mét hay là 5 mét.
Là từng đoạn người ta đã có quy chuẩn rồi.
Và quy chuẩn đấy là bất được khả thi, bất được xâm phạm.
Không được xây dựng đã đành, không được vui chơi, không được làm gì ở đấy nữa.
Đấy là cái quan trọng nhất của cái đường sắt chúng ta.
Không phải Việt Nam mà thế giới cũng thế.
Do đó cho nên là cái quy định quy phạm về vấn đề bảo vệ an toàn đường sắt, đường bộ, đường hàng không.
Là đã có cái quản lý rất quan trọng của Bộ Giao thông đưa ra rồi.
Nên tôi nghĩ là đây là một cái việc mà đi vào vấn đề tiêu chuẩn, quy phạm và quản lý.
Một trật tự cái đấy là có sẵn.
Do đó người dân cần phải biết và chính quyền địa phương cũng cần phải thông báo.
Cho mọi người dân biết vấn đề an toàn giao thông của đường sắt đi qua đoạn Hà Nội như thế nào để người dân cùng biết và thực hiện.
Có thể nói rằng là phát triển du lịch cũng cần phải gắn với cái việc an toàn của du khách cũng như là người dân, đúng không ạ?
Và cái việc mà chúng ta đóng cửa phố cà phê Đường Tàu.
trong cái thời điểm này là một cái việc rất là quan trọng

Xin cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.